Truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Phó Giám đốc trung tâm là một điển hình được huyện khen thưởng trong việc thực hiện chỉ thị số 03 bằng nỗ lực phấn đấu, gương mẫu trong lề lối, tác phong làm việc, phục vụ người bệnh.
Nhưng bác sĩ Quảng coi đó là một việc mà bất kỳ ai, đặc biệt là một bác sĩ phải làm. Đối với chỉ thị 03 thì thực ra thì đó là những cái việc làm bình thường của mỗi cán bộ, mỗi con người thực hiện cái chức cái nhiệm vụ của mình. Muốn thực hiện tốt điều này thì mỗi cán bộ nhân viên và mỗi cán bộ lãnh đạo thì phải làm gương.
Tức là làm gương trong cuộc sống, công tác cũng như làm gương trong cái việc chất lượng phục vụ, chất lượng công việc theo chức năng nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng luôn luôn là xác định là muốn làm tốt được mọi vấn đề gì thì muốn chỉ đạo tốt, muốn có tinh thần đoàn kết thì trước hết cán bộ là phải gương mẫu trong mọi vấn đề, trong đi đầu trong mọi công việc thì mới có thể thành công được công việc chỉ đạo của Trung tâm huyện Văn Yên.
Việc thực hiện chỉ thị số 03 trong các cơ quan hành.
Chính nhà nước được Tỉnh ủy Yên Bái đặc biệt quan tâm.
Chính vì vậy, tại các chi, đảng bộ, các cơ quan trên địa bàn tỉnh đều được cấp ủy phổ biến và yêu cầu thực hiện việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh là cơ sở để nâng cao đạo đức công vụ, thái độ phục vụ nhân dân.
Một buổi tiếp nhận, giải quyết các hồ sơ giấy tờ của người dân tại văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất thuộc Phòng Tài nguyên Môi trường thành phố Yên Bái.
Không khí làm việc rất khẩn trương, mọi giấy tờ được xác nhận nhanh chóng.
Có được phong cách làm việc chuyên nghiệp như thế này, đó là nhờ chi ủy văn phòng đã quán triệt học tập nội dung chuyên đề chỉ thị số 03.
Để từ đó xây dựng các chương trình học tập, làm theo của cả đơn vị và kế hoạch của từng cá nhân, bám sát với nhiệm vụ chính trị, điều kiện thực tế.
Đây cũng là cơ sở để cấp ủy đánh giá chất lượng cán bộ, nhân viên và ra quyết định khen thưởng cũng như kỷ luật, luân chuyển công tác đối với một số cán bộ vi phạm, nhũng nhiễu người dân.
Sau khi được thực hiện.
Thực hiện chỉ thị 03 thì chúng tôi đã tiến hành xây dựng kế hoạch và ký cam kết tới toàn và đăng ký kế hoạch cá nhân tới toàn thể cán bộ đảng viên và viên chức trong văn phòng.
Thì qua việc thực hiện 4 năm thực hiện chỉ thị 03 thì đã cán bộ và đảng viên và toàn thể cán bộ viên chức đã ý thức được trách nhiệm và nâng cao tinh thần trách nhiệm trong giải quyết các thủ tục.
Hành chính đối với người dân và có trách nhiệm trong công việc và hạn chế được cái việc mà gây phiền hà sách nhiễu đối với nhân dân.
Và chúng tôi đã xây dựng những nhiệm vụ cần xây cần chống đối với cán bộ đảng viên và toàn thể cán bộ nhân viên trong cơ quan.
Bên cạnh các cơ quan nhà nước thì công tác phổ biến, tuyên truyền học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh tại các thôn bản cũng được cấp ủy các cấp hết sức quan tâm.
Xác định chi bộ là hạt nhân chính trị tại cơ sở, góp phần thực hiện tốt các chủ trương chính sách, phát triển kinh tế địa phương, nên việc học tập chỉ thị số 03 sẽ mang lại những lợi ích thiết thực cho người dân.
Tri bộ thôn Đồng Bát, xã Yên Thái, huyện Văn Yên nhiều năm là tri bộ trong sạch vững mạnh.
Trong suốt 5 năm thực hiện chỉ thị số 03, chi bộ đã thực hiện tốt công tác tuyên truyền vận động bằng việc lấy đảng viên làm trung tâm, là những người gương mẫu đi đầu.
Thì về chi bộ cũng thường xuyên xây dựng những cái mô hình.

Bộ lãnh đạo các cấp. Nhiều cán bộ thực hiện chỉ thị vẫn mang tính hình thức, phong trào chứ không xuất phát từ thực chất nên đã tạo những ảnh hưởng tiêu cực tới các cán bộ cấp dưới.
Chính vì vậy, sau 5 năm ban hành, bên cạnh những điển hình tiên tiến, thực hiện tốt chỉ thị, thì đáng buồn là sự xuất hiện của các vụ việc sai phạm của cán bộ đảng viên ngày một nhiều và tính chất nghiêm trọng cũng ngày một tăng.
Trước tình hình đó, Bộ Chính trị khóa 12 đã ban hành chỉ thị số 05 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Để khắc phục những hạn chế trong việc triển khai thực hiện chỉ thị số 03 trước đây.
Tuy nhiên, kể từ khi được ban hành ngày 15 tháng 5 năm 2016, thì sau hơn 2 tháng khi được hỏi, thì tại các địa phương vẫn chưa có văn bản hướng dẫn triển khai, thực hiện.
Cấp ủy tại địa phương cũng chỉ biết tự định hình trước phương pháp, cách thức sẽ triển khai cho đảng bộ của mình. Chỉ thị 05 thì hiện.

Khởi xướng và tiến hành đã tạo thời cơ đưa đất nước phát triển nhanh và mạnh mẽ.
Nhưng cũng tạo ra cả những hoàn cảnh khiến không ít cán bộ, đảng viên, mà đặc biệt là những người giữ vị trí lãnh đạo, chủ chốt, đi đến thoái hóa, biến chất.
Thế nên, việc nêu cao tinh thần tự giác, tự đấu tranh chống chủ nghĩa cá nhân lại càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Bác Hồ từng nói, lấy gương người tốt việc tốt để hàng ngày giáo dục lẫn nhau là một trong những cách tốt nhất để xây dựng Đảng.
Xây dựng các tổ chức cách mạng, xây dựng con người mới, cuộc sống mới.
Và việc học tập làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh sẽ góp phần để đội ngũ cán bộ, đảng viên làm việc tốt một cách thực chất.
Không hình thức, xuất phát từ tấm lòng của mình để phục vụ nhân dân, chứ không phải vì đã đăng ký, vì đã lên kế hoạch và có người giám sát nên mới làm theo.
Và cũng không chờ đến khi có hướng dẫn từ trên đưa xuống thì mới triển khai thực hiện.